các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Việc đeo khẩu trang vẫn phải được thực hiện trên các phương tiện giao thông công cộng như xe buýt, tàu điện, máy bay.
Theo Bộ trưởng Lauterbach, việc cho rằng đại dịch COVID-19 đã đi qua là một sai lầm lớn và sẽ phải trả giá đắt.
Hiệp hội các thành phố của Đức cũng kêu gọi chính phủ liên bang và chính quyền các bang chuẩn bị cho một làn sóng đại dịch mới.
Theo ông Gerard Lambert, lãnh đạo hiệp hội cần phải duy trì chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19.
Và cần có các phương án tiêm chủng bổ sung phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Hiện trên thế giới, dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp, nhất là liên tục xuất hiện những biến thể mới.
Vì vậy, việc phòng dịch tại Đức đang được triển khai mạnh mẽ, trong đó vaccine được xem là thứ vũ khí quan trọng nhất.